Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa khởi tố điều tra về tội giết người.
Cũng xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân, đối tượng đã dùng một khẩu súng mua trên mạng bắn bị thương hai người đàn ông ở phường Ninh Hiệp, thị xã Ninh Hòa.
Một trong hai nạn nhân là cha ruột người bạn gái mà đối tượng từng chung sống.
Giá cái tính chất mức độ của các đối tượng thực hiện thì tâm lý chung của các đối tượng là coi thường pháp luật và thực hiện hành vi một cách là manh động.
Các đối tượng khi thực hiện hành vi thì đã sử dụng rất nhiều các loại hung khí nguy hiểm.
Với mục đích là tước đoạt mạng sống của người có mâu thuẫn với mình. Đối tượng này chỉ mới sinh năm 2006, xuất phát bởi một vài dòng trạng thái không vừa ý trên mạng xã hội.
Đối tượng đã nảy sinh mâu thuẫn với một thanh niên khác nên cả hai đã hẹn nhau để giải quyết.
Hai bên dùng hung khí lao vào đánh nhau và hậu quả là một người tử vong trên đường đi cấp cứu.
Xem lại clip được tung lên mạng xã hội, chúng ta không khỏi giật mình khi trận ẩu đả diễn ra dưới sự chứng kiến cổ vũ của hàng chục thanh niên khác.
Không một ai vào can ngăn và cũng không một ai báo cho cơ quan chức năng hay cho người lớn để ngăn chặn.
Đối với việc phòng ngừa các thanh thiếu niên phạm tội trên địa bàn thì cần phải có sự vào cuộc của gia đình, các đối tượng, nhà trường.
Thêm vào nữa là các đoàn thể của chính quyền địa phương phối hợp cùng với công an để phòng ngừa, tuyên truyền pháp luật.
Vừa phải là có các hình thức xử lý nghiêm minh đối với các nhóm đối tượng vị thành niên thực hiện các hành vi là sử dụng các hung khí nguy hiểm.
Gây án trên cái địa bàn. Mục đích xử lý thì vừa phải mang tính giáo dục, vừa phải mang tính răn đe trong cộng đồng và cảnh tỉnh các đối tượng khác.
Để ngăn ngừa các hành vi tương tự xảy ra trong tương lai.
6 tháng đầu năm 2023, số vụ án giết người ở tỉnh Khánh Hòa giảm gần 10% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong đó chủ yếu là những vụ án có nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn xã hội.
Có những mâu thuẫn âm ỉ kéo dài chưa được giải quyết.
Những mâu thuẫn bộc phát trong quá trình tiếp xúc quan hệ.
Những hậu quả đau lòng sẽ không xảy ra nếu cả hai bên đều biết kiềm chế cảm xúc, suy nghĩ thiệt hơn trước khi hành động.
Phòng ngừa tội phạm giết người từ nguyên nhân xã hội cần có nhiều giải pháp.
Trong đó quan trọng nhất chính là môi trường giáo dục và môi trường sống trong mỗi gia đình.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ 4 đối tượng là Nguyễn Văn Thoạt, Mai Văn Tranh, Nguyễn Văn Cường và Lê Anh Tài.
Tất cả cùng quê tỉnh Hải Dương để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo điều tra ban đầu, Thoạt và Tranh cùng nhau góp tiền để tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng tại thành phố Biên Hòa và một số huyện lân cận.
Hai đối tượng thuê Cường và Tài tìm những người có nhu cầu cần vay tiền để cho vay.
Trong trường hợp người vay chậm trả số tiền lãi và gốc, Cường và Tài có nhiệm vụ đi đòi nợ.
Tính đến thời điểm bị bắt giữ, nhóm đối tượng trên đã cho nhiều công nhân tiểu thương vay gần 500 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận cho vay với lãi suất giao động từ 592 đến 947% một năm.
Tổng số tiền nhóm đối tượng trên thu lợi bất chính là hơn 120 triệu đồng.
Chỉ trong vòng 10 giây, đối tượng đi vào tiệm vàng rồi dùng búa đập vỡ tủ kính, cướp đi một số lượng lớn vàng rồi bỏ trốn.
Vụ việc táo tợn này xảy ra vào trưa ngày 18 tháng 8 ở khu vực chợ Đường Cái, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Nam thanh niên đội mũ, đeo khẩu trang, khoác ba lô và mang theo búa đã xông vào tiệm vàng, đập tủ hàng trưng bày.
Số vàng bị cướp có giá trị khoảng 90 triệu đồng.
Nhận tin báo, cảnh sát hình sự công an tỉnh phối hợp với công an huyện Văn Lâm tiến hành khám nghiệm hiện trường và tổ chức điều tra truy bắt đối tượng.
Liên quan đến vụ 40 thanh thiếu niên tụ tập đua xe gây rối trật tự công cộng trên cầu Sài Gòn vào đêm 15 tháng 8 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tạm giữ hình sự 25 đối tượng cả nam và nữ để phục vụ điều tra.
Trước đó vào ngày 15 tháng 8, Quách Tuấn Anh nhắn tin rủ Trần Đoàn Thế Hải và một số đối tượng khác tham gia đua xe.
Sau đó các đối tượng đã thông tin vào nhóm kín trên mạng xã hội để tụ tập so kẻ tốc độ.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 40 đối tượng, 34 xe mô tô các loại và khẩn trương tiếp tục truy xét các đối tượng còn lại.
Những đối tượng tham gia đua xe đa phần là thanh thiếu niên dưới 18 tuổi, không có giấy phép lái xe.
Các đối tượng đã sử dụng nhiều xe mô tô được độ chế chạy vào phần đường của xe ô tô với tốc độ cao, gây nguy hiểm cho người đi đường.